Mưa lớn liên tục kéo dài đã làm nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Hà Giang xuất hiện lũ ống, lũ quét và sạt lở đất đá.
Gây ngập lụt nhà cửa, phá hủy đường xá và nhiều diện tích hoa màu có nguy cơ mất trắng.
Tại huyện Bắc Quang thì mưa lớn đã gây sạt lở đất đá khiến một học sinh tử vong.
Tai nạn xảy ra vào sáng nay 13 tháng 9 tại tổ 1 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Làm một người thiệt mạng, nạn nhân là một thiếu niên 14 tuổi.
Mưa lớn cũng đã gây lũ ống, lũ quét làm ngập lụt hơn 100 hộ dân tại thị trấn Mèo Vạc, xã Đồng Yên, Bắc Quang và Vĩ Thượng, Quang Bình.
Cuốn trôi nhiều tài sản của nhân dân.
Gần 20 hectare lúa và hoa màu bị ngập úng có nguy cơ mất trắng.
Lũ quét cũng tàn phá nhiều tuyến đường giao thông quan trọng như quốc lộ 4C, 279 và các tuyến đường giao thông liên huyện, liên xã của tỉnh Hà Giang.
Các công trình phúc lợi trường học cũng bị thiệt hại nghiêm trọng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, chính quyền địa phương đã đến thăm hỏi động viên nhân dân, thực hiện 4 tại chỗ, khắc phục hậu quả, bảo đảm các tuyến giao thông được thông suốt.